Thưa quý vị, tháng 12 năm 2016, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình vinh dự đón nhận danh hiệu.
Huyện nông thôn mới đầu tiên của cả nước xét theo tiêu chí mới.
Một trong những kinh nghiệm làm nên thành công của Hoa Lư chính là xây dựng nông thôn mới.
Cần gắn với lòng dân, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Được chọn làm xã điểm xây dựng nông thôn mới năm 2011, Ninh Giang bắt tay vào thực hiện.
Chương trình mục tiêu quốc gia trong điều kiện khó khăn.
Thu nhập của người dân chỉ trông chờ vào cây lúa và hoa màu.
Nên một bộ phận có tâm lý không hào hứng với mục tiêu này.
Chỉ sau khi có cuộc vận động tuyên truyền của cấp ủy chính quyền.
Người dân đã hiểu nông thôn mới là làm thay đổi diện mạo điện, đường, trường, trạm.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi để người nông dân có thể canh tác hiệu quả hơn trên mảnh ruộng của mình.
Nói chung là nhân dân là đầu tiên thì cũng không thích, nhưng mà bây giờ là làm một hai vụ là thấy mảnh ruộng nó to, mà mình làm các mô hình thì nó rộng, nó thoải mái, thì nhân dân là cũng rất là phấn khởi.
Xây dựng nông thôn mới là nghĩa vụ chung của toàn dân.
Cho nên là nói chung là nông thôn mới thì đàng hoàng, sạch sẽ thì dân nào cũng phấn khởi.
Chúng tôi đã xây dựng cái kế hoạch và đề án và khảo sát thực tế xuống tận từng các cái địa bàn thôn xóm.
Để xác định cái gì dễ làm trước, khó làm sau.
Thì trên cơ.
Sở sau khi khảo sát thì chúng tôi sẽ bàn bạc xin ý kiến nhân dân về cái đề án.
Chúng tôi cũng xác định là những cái việc gì của dân thì giao cho dân phải làm.
Còn những cái gì mà Đảng bộ, chính quyền địa phương phải lo thì phải tập trung vào những cái công việc chính.
Sau hơn 3 năm thực hiện, xã Ninh Giang đã đạt 19 trên 19 tiêu chí nông thôn mới.
Từ một xã điểm thành công đã trở thành phong trào.
Lan rộng khắp huyện, người dân nhiệt tình đóng góp ngày công, tiền của.
Con em địa phương đi làm ăn xa cũng quyên góp để ủng hộ xây dựng đường giao thông và trường học, nhà văn hóa.
Cái mặt tuyên truyền ở đây là vô cùng quan trọng để cho người dân hiểu được.
Để tham gia cùng với lại các cái tổ chức từ hệ thống chính trị cho đến các con em quê hương mà công tác ở xa gần.
Ở địa phương đều về tham gia.
Cùng với nhân dân địa phương.
Đây là cái kinh nghiệm mà tôi cho rằng là nếu địa phương nào không làm được chắc là sẽ gặp khó khăn hơn.
Không chỉ riêng Hoa Lư mà qua khảo sát thực tế tại một số huyện đã đạt chuẩn nông thôn mới cho thấy.
Cốt lõi của quá trình xây dựng nông thôn mới chính là lòng dân.
Bởi khi lòng dân đã ủng hộ thì đích đến với thành công của nông thôn mới là điều không hề khó khăn.